Hoạt động của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bên lề hội nghị diễn đàn WEF Davos 2000.
Tại buổi tiếp Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao tiến triển tích cực.
Của quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Hà Lan.
Nhất là trong các khuôn khổ đối tác chiến lược về thích ứng với biến đổi khí hậu và quản lý nước.
Và đối tác chiến lược về nông nghiệp bền vững và an ninh lương thực.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn trân trọng hỗ trợ của Hà Lan trong lĩnh vực môi trường.
Giáo dục, nông nghiệp và mong Hà Lan tiếp tục quan tâm hỗ trợ Việt Nam qua các chương trình mới.
Thủ tướng mong muốn Hà Lan thúc đẩy EU sớm ký chính thức và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
EVFTA, ủng hộ hòa bình và ổn định tự do, an ninh, an toàn hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Tại buổi tiếp Tổng thư ký OECD Angel Gurria, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh OECD.
Phối hợp xây dựng báo cáo giả soát quốc gia đa chiều cho Việt Nam, đề nghị sớm hoàn thành báo cáo trong năm 2020.
Để kịp phục vụ cho đánh giá toàn diện tổng thể việc thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội hai nghìn một.
Và xây dựng chiến lược phát triển 2021-2030 của Việt Nam.